Dõi, tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm lần 2, lần 3. Liên quan đến bệnh nhân 1451 có địa chỉ tại quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov hai.
Cơ quan chức năng tp Hcm đã phong tỏa một phần trung cư Sư Vạn Hạnh.
Tại phường 9 quận 5 là nơi ở của bệnh nhân.
Bước đầu đã xác minh và cách ly 13 trường hợp F1 và 48 trường hợp F2.
Tất cả các trường hợp F1 cũng đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Trung tâm Y tế quận 8 đề nghị hai địa điểm mà các trường hợp F1, F2 trên.
Thường xuyên lưu tới là quán Abu 32/10 Bông Sao.
Phường 5 quận 8 và karaoke Susu trên đường quốc lộ 50.
Phường 5, quận 8 tạm dừng hoạt động để tiến hành phun thuốc tiêu độc.
Khử trùng, vệ sinh khử khuẩn.
Đã có thêm một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Đó là nữ hành khách đi cùng chuyến xe với bệnh nhân 1440.
Thông tin đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp xác nhận.
Sau khi Viện Pasteur tp hcm thông báo kết quả xét nghiệm.
Hiện người phụ nữ này đang được theo dõi tại khu cách ly.
Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc với tình trạng sức khỏe ổn định.
Qua điều tra truy vết thì người phụ nữ này có tiếp xúc với 4 người trong gia đình.
Các trường hợp tiếp xúc gần với nữ bệnh nhân đã được đưa đi cách ly.
Tại khu cách ly huyện Hồng Ngự, đồng thời tiếp tục điều tra truy vết.
Các trường hợp F1, F2 khác.
Và cũng trong sáng nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm thông báo.
Đã tìm được người thứ ba đi cùng với bệnh nhân 1451 tại quận 9.
Và mẫu xét nghiệm thì đang được thực hiện.
Sở Y tế tp hcm đang đẩy mạnh truy vết các đối tượng tiếp xúc với các ca bệnh.
Kịp thời đưa đi cách ly tập trung, thông báo khẩn cho những người dân.
Nơi bệnh nhân COVID-19 đi qua, cùng với đó là đẩy nhanh kết quả xét nghiệm.
Đảm bảo có kết quả ngay trong ngày, giảm áp lực tâm lý cho trường hợp có liên quan.
Xin được tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tạm giữ để điều tra.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật đối với đối tượng Lê Thanh Ngọc.
Trú tại huyện Lục Nam, một giang hồ mạng nổi lên bằng những video.
Có tính bạo lực với biệt danh là Ngọc Rambo.
Nhận được đơn trình báo của nạn nhân trú tại huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Về việc bị hai đối tượng là Lê Thanh Ngọc và Phùng Văn Hùng.
Cùng chú tại huyện Lục Nam bắt giữ, đe dọa, sau đó quay video đăng tải lên mạng xã hội.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang.
Đã điều tra và ra lệnh bắt giữ hai đối tượng.
Tại cơ quan công an, Ngọc khai nhận qua kênh YouTube Ngọc Rambo.
Ngọc được một đối tượng nhờ đòi lại số tài sản bị lấy cắp.
Nên ngày 12, 16 tháng 12, Ngọc đã rủ Hùng cùng đến bắt giữ nạn nhân 2 ngày.
Sau đó quay lên trang YouTube cá nhân nhằm thu hút người xem.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Ba đối tượng trong ổ nhóm bắt cóc anh Phạm Tuấn Đạt ở xã Thăng Long.
Nhằm chiếm đoạt tài sản đã bị công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Làm rõ và bắt giữ.
Trước đó, công an huyện Nông Cống nhận được.
Tin báo của gia đình anh Phạm Tuấn Đạt.
Về việc Đạt bị một nhóm đối tượng bắt cóc, đánh đập.
Và yêu cầu gia đình đưa 40 triệu đồng thì mới trả tự do.
Lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra làm rõ.
Và bắt giữ được ba đối tượng là Lê Mai Hùng, Đỗ Văn Sơn và Cù Văn Tùng.
Là thủ phạm chính gây ra vụ bắt cóc tống tiền.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận.
Anh Đạt có vay nợ của Tùng 4 triệu đồng.
Ngày 19 tháng 12, Tùng rủ thêm Đỗ Văn Sơn, Lê Mai Hùng và Mai Trọng Thành.
Đi bắt cóc anh Đạt để tống tiền.
Các đối tượng đã đánh đập, bắt anh Đạt viết giấy vay nợ 40 triệu đồng.
Và ép gọi điện thoại cho người nhà mang tiền đến chuộc.
Hiện cơ quan công an đã đưa anh Đạt trở về gia đình an toàn.
Thu giữ toàn bộ các tăng vật và công cụ gây án.
Đối tượng Mai Trọng Thành đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên lực lượng công an huyện Nông Cống đang tiếp tục truy bắt.
Còn tại Đắk Lắk, dùng dao để giải quyết mâu thuẫn.
Bốn đối tượng đã bị công an.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt.
Đó là Đặng Đình Lâm, Hoàng Văn Bình, Đặng Văn Trương và Đặng Văn Ngọc.
Cùng chú tại xã Vụ Bổn, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Trong đó Lâm, Trương và Học là ba anh em ruột.
Điều tra ban đầu được biết, Trường có mâu thuẫn với một nhóm người lái xe ôm.
Trong đó có anh Võ Đức Duy.
Trương đã gọi thêm Lâm, Học và Bình mang theo dao để cùng giải quyết mâu thuẫn.
Trương đã dùng dao chém vào đầu anh Duy rồi cả bốn đối tượng cùng đuổi đánh anh Duy.
Còn Lâm vô cớ dùng gậy đánh vào mặt người dân.
Bốn đối tượng sau đó đã vứt lại hung khí tại hiện trường rồi bỏ về.
Dù không hề liên quan nhưng chỉ với một lời nhờ vả.
Thì ngay lập tức chuẩn bị hung khí, rủ thêm đồng bọn đi giải quyết mâu thuẫn.
Đó là trường hợp của Nguyễn Đình Phương, trú tại phường Hải Càng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Hiện đối tượng đã bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Và gây dối trả tự công cộng.
Vào tối ngày 24 tháng 10, Nguyễn Đình Phương nhận điện thoại của bạn là Nguyễn Minh Sơn.
Nhờ đến hỗ trợ để đánh nhau với nhóm của Vũ Tiến Thành, chú tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Phương ngay lập tức đã huy động thêm đồng bọn và mang theo hung khí đến đánh nhau.
Khiến Vũ Tiến Thành và hai người đi cùng bị thương nặng.
Khi Thành được đưa đến bệnh viện để cấp cứu thì Phương và đồng bọn tiếp tục truy đuổi.
Sau đó dùng kiếm chém nạn nhân gây thương tích 26.
Được biết, Phương là đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện công an tp Quy Nhơn đang tiếp tục điều tra truy bắt các đối tượng liên quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng tại Bình Định, thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Công an thành phố Quy Nhơn đã kịp thời phát hiện, điều tra xử lý gần 200 vụ việc hình sự.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Vừa mới đến thành phố Quy Nhơn để hoạt động cho vay nặng lãi.
Ngay lập tức, đối tượng Trần Văn Dũng, Mai Đình Thắng cùng chú tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị lực lượng trinh sát công an thành phố Quy Nhơn bắt giữ.
Tương tự như thế, nhiều nhóm đối tượng từ các tỉnh thành khác.
Đến địa bàn Quy Nhơn để hoạt động tín dụng đen.
Đã sớm bị điều tra xử lý theo pháp luật.
Tội phạm cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Đặc biệt được công an Quy Nhơn chú trọng đấu tranh.
Bởi chúng thường kéo theo nhiều hệ lụy khác.
Như đòi nợ thuê, cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Bên cạnh tấn công mạnh đối tượng cho vay nặng lãi.
Công an Quy Nhơn kiên quyết trấn áp các đối tượng côn đồ.
Không để chúng lộng hành gây bức xúc trong nhân dân.
Điển hình là việc điều tra làm rõ hai nhóm đối tượng gây ra vụ hỗn chiến.
Trên địa bàn phường Bùi Thị Xuân, thành phố Quy Nhơn, thời điểm giữa năm 2015.
Các đối tượng không chỉ dùng dao dựa mà sử dụng cả súng tự chế bắn nhau khiến người dân rất hoang mang.
Việc nhanh chóng điều tra xử lý các vụ việc đã để lại ấn tượng tốt trong lòng cán bộ nhân dân.

Trong quá trình điều tra giải quyết các vụ án thì không để xảy ra oan sai hoặc là bỏ lọt tội phạm. Lực lượng công an tỉnh.
Bình Định luôn chú trọng điều tra giải quyết các vụ án gây bức xúc trên địa bàn, nhất là các băng nhóm tội phạm hình sự, tội phạm liên quan.
điển hình là việc điều tra xử lý các vụ việc đã để lại ấn tượng tốt trong lòng cán bộ nhân dân
Một tụ điểm đánh bạc hoạt động gây mất an ninh trật tự tại địa phương vừa được công an huyện Thống Nhất.
Tỉnh Đồng Nai triệt phá, 13 đối tượng liên quan đã bị bắt giữ.
Cụ thể, bất ngờ kiểm tra tại nhà Nguyễn Văn Tài ở xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất.
Lực lượng công an huyện Thống Nhất đã bắt quả tang 13 đối tượng tham gia đánh bạc.
Tại hiện trường thu giữ hàng chục triệu đồng và nhiều vật chứng liên quan đến việc đánh bạc.
Theo người dân địa phương, tụ điểm này hoạt động nhiều tháng nay.
Làm mất an ninh trật tự tại địa phương và gây bức xúc trong nhân dân.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu của tỉnh vừa phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Kịp thời ngăn chặn nhiều đối tượng vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu từ Campuchia vào Việt Nam.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực cánh đồng thuộc địa phận thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Đã phát hiện nhiều đối tượng đang mang vác thuốc lá nhập lậu từ biên giới Campuchia vào nội địa.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã nhanh chóng tẩu thoát.
Tăng vật để lại gồm 10 bao tải chứa 5 bao thuốc lá.
Tổng giá trị hàng hóa khoảng 70 triệu đồng.
Lực lượng chức năng đã bản giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối với đối tượng Hoàng Hải Sơn, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Tam Sơn, xã Thái Sơn, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Vương Quốc Quân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại 7/17/322 Tô Hiệu, phường Hồ Nam, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lê Đại Dương sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại 8/299 Bùi Thị Tự Nhiên, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Bị công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.